Trong phiên làm việc sáng qua ngày 23 tháng 10, Quốc hội đã nghe các báo cáo liên quan đến dự án luật sửa đổi, bổ sung các luật có quy định liên quan đến quy hoạch.
Theo báo cáo thẩm tra, Ủy ban Kinh tế cho ý kiến về những nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật về quy hoạch sử dụng đất quốc gia, quy hoạch sử dụng đất quốc phòng, quy hoạch sử dụng đất an ninh. Ủy ban Kinh tế đề nghị cơ quan soạn thảo chỉnh lý theo luật quy hoạch.
Về phương án quy hoạch sử dụng đất cấp tỉnh trong quy hoạch tỉnh, Ủy ban Kinh tế cho rằng việc lập thêm phương án quy hoạch sử dụng đất cấp tỉnh trong quy hoạch tỉnh là không cần thiết.
Ngoài ra, Ủy ban Kinh tế đề nghị bổ sung sửa đổi các nội dung liên quan đến giấy phép quy hoạch, điều chỉnh cục bộ quy hoạch để bảo đảm đồng bộ với nguyên tắc chung của hoạt động quy hoạch.